Kính chào quý vị khán giả, chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Điểm báo của truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị, nhân dịp Chủ tịch nước Trần Đại Quang và phu nhân thăm cấp nhà nước tới Cộng hòa Ấn Độ.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã trả lời phỏng vấn của báo chí Ấn Độ. Trên nhiều số báo ra ngày hôm nay đã đăng tải nội dung trả lời phỏng vấn của Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Trang nhất báo Nhân dân có bài viết đưa quan hệ đối tác chiến lược toàn diện Việt Nam Ấn Độ phát triển hiệu quả và bền vững.
Theo đó, Chủ tịch nước Trần Đại Quang khẳng định với sự tin cậy và chia sẻ nhiều lợi ích chung.
Hai nước đã thiết lập quan hệ đối tác chiến lược tháng 7 năm 2007 và nâng cấp lên đối tác chiến lược toàn diện tháng 9 năm 2007.
Mối quan hệ tốt đẹp này đã được cụ thể hóa trên các lĩnh vực, nhất là các trụ cột chính trị, quốc phòng, an ninh, kinh tế, thương mại, đầu tư, văn hóa, khoa học công nghệ, giáo dục đào tạo và giao lưu nhân dân.
Giữ vững ổn định kinh tế vĩ mô, tạo môi trường thuận lợi cho sản xuất kinh doanh, thúc đẩy phát triển nhanh và bền vững.
Là nội dung căn bản trong bài viết của đồng chí Nguyễn Xuân Phúc, Ủy viên Bộ Chính trị, Thủ tướng Chính phủ, được đăng tải trên báo Lao động số ra ngày hôm nay.
Thủ tướng khẳng định giữ vững ổn định kinh tế vĩ mô là một yêu cầu quan trọng và xuyên suốt trong phát triển kinh tế thị trường, định hướng xã hội chủ nghĩa.
Phát huy kết quả đạt được trong thời gian qua, chúng ta phải tiếp tục nỗ lực phấn đấu tạo nền tảng vĩ mô ổn định vững chắc hơn trong năm 2018 và cả những năm tiếp theo.
Tạo môi trường và điều kiện thuận lợi thúc đẩy sản xuất kinh doanh, góp phần thực hiện thắng lợi các mục tiêu, nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội năm 2018 và 5 năm hai nghìn.
Theo các nghị quyết của Đảng và Quốc hội.
Đề xuất tăng phí đỗ xe ô tô lên 8 lần ở thành phố Hồ Chí Minh trong những ngày qua vấp phải khá nhiều ý kiến trái chiều.
Đây cũng là nội dung được đăng tải trên nhiều số báo ra ngày hôm nay.
Trên báo Sài Gòn Giải Phóng có bài viết cần tăng phí đỗ ô tô ở mức phù hợp.
Các chuyên gia cho rằng khi tăng giá quá cao có thể dẫn tới việc để xe tràn lan vào các hẻm hoặc dừng đỗ bất chấp gây ảnh hưởng đến giao thông và trật tự đô thị.
Vì vậy, với lý do tăng phí đỗ xe lòng đường nhằm giảm.
Phương tiện cá nhân thì điều quan trọng nhất chính là phải hoàn thiện cơ sở hạ tầng, tạo sự thuận lợi của giao thông công cộng để người dân lựa chọn.
Cũng về vấn đề giao thông tại thủ đô Hà Nội.
Nghiên cứu cho phương tiện khác đi chung làn xe buýt nhanh BRT nhằm tối ưu hóa hạ tầng giao thông là trả lời của Giám đốc Trung tâm Quản lý và Điều hành Giao thông Đô thị, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội với báo Hà Nội Mới.
Theo ý kiến của Giám đốc Trung tâm Quản lý và Điều hành Giao thông Đô thị.
Thì việc đề xuất cho xe buýt thường và xe cá nhân được đi chung làn đường của xe buýt nhanh BRT là giải pháp đang được Sở Giao thông Vận tải Hà Nội phối hợp với Tổng công ty Vận tải Hà Nội nghiên cứu nhằm tối ưu hóa mạng lưới hạ tầng giao thông.
Tuy nhiên, việc đi chung làn này chỉ diễn ra ở đoạn ngắn tại một số điểm mở gần các nút giao thông nhằm giảm ùn tắc.
Buýt thường ở đây là những tuyến buýt gom cho buýt nhanh.
Ngoài ra, tuyến buýt nhanh số 02 Kim Mã Hòa Lạc không triển khai bởi thành phố đã có phương án khác hiệu quả hơn.
Những năm gần đây, sự gia tăng đột biến về dân số và các phương tiện giao thông khiến cho nhiều tuyến phố ở Hà Nội gần như bị tê liệt, nhất là vào giờ cao điểm.
Thực trạng này khiến người dân thủ đô nơm nớp nỗi lo mỗi khi phải ra đường.
Sống chung với tắc đường là bài viết được đăng trên báo Thời Nay.
Để giảm tải tắc đường trong năm 2017, Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội cũng đã thông qua nghị quyết về tăng cường quản lý phương tiện giao thông.
Trong đó quy định sẽ quản lý loại hình taxi công nghệ Uber Grab như taxi thông thường.
Tuy nhiên, đây cũng chỉ là biện pháp cảm tính không hiệu quả vì làm tăng ùn tắc tại các tuyến phố lân cận, trong khi người dân vẫn có nhu cầu lưu thông.
Thế nên trước mắt người dân vẫn phải chấp nhận sống chung với tắc đường, trong khi chờ một giải pháp hữu hiệu và lâu dài hơn như tăng cường đầu tư hạ tầng, hạn chế xe cá nhân, nhất là ô tô.
Nếu không thì trong tương lai, cảnh người và xe cộ xếp hàng mà đi sẽ còn tiếp diễn nhiều.
Báo Thanh niên số ra ngày hôm nay có bài viết.
Đắt nhất hành tinh. Theo các chuyên gia, đoạn đường này là một minh chứng nữa về cái giá quá đắt Hà Nội phải trả cho bất cập trong quy hoạch phát triển đô thị.
Suất đầu tư gần 3.500 tỷ đồng cho một km đường là quá khủng khiếp và nhà nước mất quá nhiều ngân sách nhưng không thu được lợi ích từ đất.
Ở nhiều nước, họ quy hoạch lại toàn bộ hai bên tuyến đường cần đầu tư, tạo quỹ đất mặt đường, rồi đấu giá thu lấy tiền làm đường.
Đồng thời có thể quy hoạch xây dựng nhà trung cư để tổ chức tái định cư cho người dân tại chỗ.
Vì sao thành phố Hà Nội lại không áp dụng?
Theo cách thức khoa học hơn như vậy.
Những thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình điểm báo ngày hôm nay của truyền hình Nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.